Xin chào quý vị và các bạn.
Chiều tối và đêm ngày 31 tháng 7 ở khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to đến rất to, gây ngập úng sạt lở ở nhiều nơi tại các khu vực này.
Dự báo từ hôm nay cho đến ngày 3 tháng 8, ở Bắc Bộ Thanh Hóa có mưa vừa mưa to, cục bộ có mưa rất to.
Với lượng mưa từ 60 đến 120 mm, có nơi trên 170 mm.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa vừa mưa to, cục bộ có mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến là 50 100 mm, có nơi trên 150 mm, tập trung vào chiều và đêm.
Tại Bắc Bộ trong ngày mai, mưa được dự báo sẽ không kéo dài liên tục, ban ngày sẽ có những khoảng nắng gián đoạn.
Thậm chí tại khu vực Trung Du, Đồng bằng Bắc Bộ vào thời điểm trưa chiều có nơi còn oi nóng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày là 31 ba mươi bốn độ.
Các tỉnh ven biển Bắc Trung Bộ cũng có mưa rào và rông về chiều tối, đêm và sáng.
Trong ngày mai, cục bộ có mưa to, ngày phổ biến ít mưa và có nắng với nhiệt độ trưa chiều là 32.
Đến 34 độ. Các tỉnh từ Quảng Bình vào đến Phú Yên có mưa rông vài nơi trong thời đoạn ngắn.
Ngày nắng nóng với nhiệt độ cao nhất chủ yếu là dưới ngưỡng 36 độ. Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận.
Có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa với nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ.
Các tỉnh vùng cao Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai duy trì mưa rông diện rộng và có mưa vừa mưa to.
Lặp lại, nhất là vào thời điểm chiều tối và đêm, mức nhiệt độ ở ngưỡng dễ chịu từ 26 đến 29 độ.
Ở Tây Nguyên và 30 ba mươi hai độ tại khu vực Nam Bộ. Trên khu vực Biển Đông, bao gồm cả hai quần đảo.
Hoàng Sa và Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, vùng biển phía Nam cục bộ có mưa to về chiều tối.
Gió thịnh hành hướng Tây Nam ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, cấp 7, biển động.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 26 đến 34 độ và 24 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi đến nhiều mây, ngày nắng gián đoạn, có lúc có mưa, mưa vừa và rông.
Gió nhẹ, nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
nhiệt độ hai quần đảo hà nội mây thay đổi đến nhiều mây ngày nắng gián đoạn có lúc có mưa mưa vừa và rông